Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ thành công đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy liên tỉnh.
Tăng vật thu giữ gồm 12 viên ma túy tổng hợp và nhiều tài liệu có liên quan.
Ngày 24 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Công an xã Phong Niên, huyện Bảo Thắng.
Mật phục bắt quả tang Sùng A Nếnh trú tại địa phương khi đối tượng đang điều khiển xe máy có tàng trữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Nính khai nhận đang mang số ma túy trên đi giao cho khách.
Nếu thực hiện chót lọt sẽ bán với giá trên 250 triệu đồng. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương vừa triệt xóa một tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều súng và hung khí nguy hiểm.
Trước đó, công an huyện Phú Giáo bắt quả tang Nguyễn Được, trú tại xã An Bình, đang tổ chức cho bốn đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại một quán karaoke.
Trên địa bàn khu phố 9 thị trấn Phước Vĩnh. Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an thu giữ một túi ni lông chứa ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng nhiều hung khí như súng, đạn, roi điện, bình xịt hơi cay.
Công an huyện Phú Giáo đã khởi tố bắt tạm giam đối với Nguyễn Được về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

trước đó công an huyện phú giáo bắt tổ chức cho bốn đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy
Trước đó, vào rạng sáng ngày 24 tháng 4, các trinh sát tổ chức mật phục trên địa bàn xã Hưng Điền phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát tỉnh Long An đi từ hướng chợ Hưng Điền vào nội địa có dấu hiệu nghi vấn nên yêu cầu dừng kiểm tra. Em ngoài kìa, em ngoài. Nhỏ nó cũng
Đối tượng điều khiển không chấp hành và bỏ chạy. Tổ công tác truy đuổi và bắt được Lê Văn Vàng, thường trú tỉnh Kiên Giang. Kiểm tra ô tô tải do Lê Văn Vàng lái, tổ công tác phát hiện 57.100 bao thuốc lá nhập lậu. Đối tượng khai được thuê chở số thuốc lá trên từ huyện Tân Hưng về tỉnh Đồng Tháp với giá 5 triệu đồng. Hiện vụ
tổ công tác phát hiện năm mươi bảy một trăm linh bao thuốc lá nhập lậu